Mở đầu bản tin sẽ là thông tin về vụ tai nạn giao thông thảm khốc xảy ra tại địa bàn xã Đắc Sơ Mây.
Huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai, khi xe tải chở sắn lao xuống vực khiến 6 người chết, 3 người bị thương.
Vừa xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay chín tháng 2.
Thông tin từ Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết, kiểm tra thiết bị giám sát hành trình.
Tại Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho thấy tốc độ lần cuối thiết bị giám sát hành trình ghi nhận.
Lúc 0 giờ 53 phút 39 giây vào ngày 9 tháng 2 năm 2022 là 54 km một giờ.
Đáng chú ý là xe này chỉ được phép chở hai người.
Song tại thời điểm bị tai nạn thì trên xe chở tới 9 người.
Phía Tổng cục Đường bộ Việt Nam thông tin thêm, xe ô tô 81C11125 là ô tô tải có mui nhãn hiệu CNHTC.
Sản xuất năm 2014 tại Việt Nam, xe có niên hạn sử dụng tới năm 2039.
Số người cho phép chở hai chỗ ngồi, tải trọng cho phép chở của xe là 16.000 kg.
Ngày kiểm định gần nhất là ngày 8 tháng 12 năm
2021, kiểm định có hiệu lực đến hết ngày bảy tháng 12 năm hai nghìn hai mươi.
Lái xe là Huỳnh Đức Nguyên, sinh năm 1983, có giấy phép lái xe hạng C.
Có giá trị đến ngày 28 tháng 5 năm 2000.
Trước đó khoảng giờ sáng cùng ngày, xe ô tô tải trên do tài xế Huỳnh Đức Nguyên điều khiển.
Đi từ hướng xã Hà Đông ra Đắc Sơ Mây tự lao xuống vực bên phải theo hướng lưu thông.
Hậu quả làm 6 người chết tại chỗ, trong đó có tài xế Huỳnh Đức Nguyên.
Ba người bị thương.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng gồm đại diện công an.
Ban An toàn giao thông tỉnh, Sở Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân huyện Đắk Đoa.
Đã nhanh chóng đến hiện trường tiến hành cứu nạn cứu hộ.
Chuyển người bị thương đi cấp cứu và xử lý hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.